Trong buổi thi đấu đầu tiên của giải vô địch bóng bàn toàn quốc báo Nhân dân năm 2022.
Các đội đã khởi tranh thi đấu vòng bảng ở nội dung đồng đội.
Ở các mùa giải trước, nội dung đồng đội nam và đồng đội nữ đều chỉ chia thành 4 bảng đấu vòng tròn.
Năm nay do số đội đăng ký nhiều, riêng ở nội dung đồng đội có 43 đội nên phải chia thành 8 bản đấu vòng tròn.
Mỗi bảng chọn một đội đứng đầu để vào giai đoạn 2 thi đấu loại trực tiếp.
Nhiều cặp đấu diễn ra gây cấn ngay từ đầu, phải đến hiệp thi đấu thứ 5 mới phân định thắng bại.
Như cặp đấu giữa câu lạc bộ 4T tp Hcm và câu lạc bộ Vicem HT Hải Dương 2.
Hoặc như cặp đấu giữa hai câu lạc bộ Thành phố Hồ Chí Minh 2 và Bà Rịa Vũng Tàu.
Điều lệ giải quy định những đội vào đến tứ kết giải vô địch toàn quốc năm 2019.
Đương nhiên trở thành hạt giống số 1 của mỗi bảng.
Do đó sẽ có nhiều thuận lợi đi tiếp vào giai đoạn hai.
Ngày 15 tháng 7, giải sẽ tiếp tục diễn ra ở nội dung đồng đội nam, đồng đội nữ.